Diện Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng theo dõi, chỉ đạo. Căn cứ kết quả điều tra và tài liệu chứng cứ thu thập được ngày